mặc dù xây dựng nhiều nhà máy chế biến tinh bột sắn để xuất khẩu nhưng thị trường xuất khẩu lại không đa dạng

Chủ yếu 90% thị trường xuất khẩu sắn hiện nay là Trung Quốc.
Việc xuất khẩu phần lớn vẫn còn phụ thuộc vào kênh phân phối gián tiếp, xuất khẩu qua hình thức ủy thác và phụ thuộc vào nhu cầu của nơi nhập khẩu sản phẩm. Xuất khu vực 2 mà chủ yếu là Trung Quốc thôi. Trung Quốc là nhiều nhất. Thị trường xuất khẩu á, thì theo tôi nắm các nhà máy đó thì đa số là xuất khẩu sang Trung Quốc, khoảng trên 70% là sang Trung Quốc, còn lại là nội địa. Đây là một cái vấn đề nan giải mà chúng tôi cũng đang suy nghĩ đây. Xuất cho cái Trung Quốc không thì nếu mà Trung Quốc sau này nó có những cái bóp chẹt hoặc là gì đó thì rất là khó khăn cho cái ngành sắn của mình.
Mỗi năm người dân Việt Nam làm ra hàng triệu tấn sắn, nhưng liệu họ có trồng sắn nữa hay không và trồng đến bao giờ là do thị trường Trung Quốc quyết định.
Chứ không phải các công ty chế biến sắn của nước ta.
Giá cả thì không ổn định, gây ảnh hưởng không nhỏ đến lợi ích của người nông dân.
Bên cạnh đó, Thái Lan hay Campuchia là những đất nước mà cây sắn phát triển không hề kém cạnh Việt Nam.
Việc cạnh tranh với các quốc gia này cũng là vấn đề đáng được quan tâm.
Đáng mừng cho ngành sắn hiện nay là cơ hội để vực dậy các nhà máy sản xuất cồn ethanol hay không?
Hiện cả nước có 7 nhà máy sản xuất cồn ethanol, tuy nhiên phần lớn là đang phải đóng cửa hoặc hoạt động cầm chừng.
Có rất nhiều nguyên nhân giải thích cho việc này, nhưng nguồn nguyên liệu sắn dùng để sản xuất có giá quá cao.
Khó khăn trong việc tiêu thụ sản phẩm, sự biến động về giá dầu đã dẫn đến việc những dự án được đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng.
Phải dừng hoạt động vì kinh doanh thua lỗ.
Dù rằng cái.
Lượng ethanol đưa vào trong xăng E5 hoặc xăng E10 chỉ chiếm là 5% hoặc 10%.
Nhưng nó nếu như với cái giá thành sản xuất ra nó khoảng độ.
Trong khi đó giá xăng thành phẩm bán lẻ ra ngoài thị trường mới khoảng 15.000.
Thì như vậy là các doanh nghiệp phối trộn không thể nào có thể chấp nhận được cái giá nguyên liệu đầu vào đã bằng giá đầu ra.
Chưa kể các cái chi phí sản xuất, chưa kể các cái loại thuế, các cái loại chi phí khác mà phát sinh ra trong quá trình phối trộn.
Nông dân Việt Nam trồng sắn và đem xuất khẩu sang Trung Quốc.
Trong khi các nhà máy trong nước thì không đủ nguyên liệu để dùng, phải mua với giá khá cao.
Nghịch lý này đã tồn tại từ nhiều năm qua.
Thời điểm nước bạn ngừng thu mua thì cũng là lúc các nhà máy của chúng ta thoi thóp đóng cửa.
Và hậu quả là sắn nông dân trồng lên chẳng biết bán đi đâu.
Đến lúc ta phải rà soát lại toàn bộ cái quy hoạch vùng nguyên liệu.
Chúng ta rà soát lại những vấn đề có liên quan đến công nghệ từ nông nghiệp cho đến chế biến và xử lý môi trường.
Chúng ta phải rà soát lại hệ thống công suất của các nhà máy.
Và xem cái cơ cấu của các loại sản phẩm được sản xuất ra từ sắn.
Thí dụ như sắp tới là chương trình ethanol của chính phủ.
Các nhà máy tinh bột sắn vẫn phải tồn tại và phát triển vì họ đã đầu tư rồi.
Rồi thậm chí sắn lát vẫn cứ phải bán, bởi vì nông dân họ cần tiền ngay, họ phải bán sắn lát.
Hoặc là nhà máy chưa mua kịp thì dân vẫn phải thái để phơi và bán.
Vì vậy cho nên như vậy sản phẩm sắn nó có ba loại đó thì phải có một cái cân bằng, phải có một cái cân bằng động trong cái việc bố trí cái phần đầu ra cho tinh bột sắn.
Theo tôi thì rõ ràng là cần phải có một cái bài toán tính toán lại là vùng nguyên liệu cho các nhà máy ethanol theo ưu tiên của chính phủ.
Nhưng cũng cần lại phải thỏa mãn được của các nhà máy tinh bột sắn đã có.
Nghĩa là chúng ta phải có bài toán là không nên mở thêm nhiều nữa các nhà máy tinh bột sắn.
Ở những vùng mà đã bắt đầu.
Báo hiệu là thiếu nguyên liệu.
Chủ trương sử dụng 100% xăng sinh học E5 của Bộ Công Thương.
Được cho là nhằm vực dậy những dự án nghìn tỷ đang đắp chiếu, gây lãng phí.
Tuy nhiên, việc triển khai như thế nào để bài toán về cây sắn, ethanol và xăng E5.
Không còn là cái vòng luẩn quẩn thì lại chẳng phải là chuyện dễ.
Từ thời điểm này cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2018 cũng chẳng còn bao lâu.
Liệu có đủ thời gian để các ngành, các cấp đưa ra những kế hoạch cụ thể?
Triển khai một cách đồng bộ hay không?
Câu trả lời xin nhường lại cho các cơ quan chức năng.
Với cái việc mà nhà nước ban hành các chính sách ưu đãi thông qua thuế.
Thông qua phí, thông qua việc sử dụng quỹ bình ổn.
Rồi thì là một loạt các cái chính sách khác.
Thì đấy chính là cái cơ hội để tạo cho các cái doanh nghiệp.
Có tạo được cái khoản chênh để bù đắp cho những cái chi phí tăng thêm.
Khi mà sản xuất kinh doanh sang nhiên liệu sinh học.
Cây sắn có thể mang về những giá trị kinh tế lâu dài.
Bền vững cho người nông dân Việt Nam nếu chúng ta mở rộng được thị trường xuất khẩu.
Các trung tâm khuyến nông cần phát huy được vai trò của mình trong việc hướng dẫn.
Khuyến cáo bà con không trồng trọt theo xu hướng, phong trào, bất chấp hệ quả.
Việc dễ dàng cấp phép xây dựng nhiều nhà máy tinh bột sắn nhưng không có chiến lược phát triển cụ thể.
Bất cập ở nguồn nguyên liệu đầu vào lẫn đầu ra của sản phẩm.
Là một bài học mà các cấp chính quyền cần phải nhìn nhận lại.
Cần nhanh chóng giải quyết những vấn đề còn tồn đọng để các nhà máy ethanol sớm đi vào hoạt động.
Đảm bảo đúng tiến trình để đầu năm 2018, xăng E5 được sử dụng rộng rãi trên toàn quốc.